Phiên làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Quốc hội tiếp tục thảo luận về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và giải pháp thực hiện 6 tháng cuối năm trước khi chính thức bế mạc.
Tiếp tục thảo luận về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách.
Nhiều đại biểu cho rằng chính phủ và các cơ quan liên quan.
Cần có những giải pháp thật sự hiệu quả để bảo đảm cho kinh tế phát triển bền vững.
Không vì lợi ích kinh tế mà hủy hoại môi trường.
Tiếp đó, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2016.
Và chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2017.
Theo đó, chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2016.
Sẽ tiến hành đối với 6 dự án luật, một dự thảo nghị quyết của Quốc hội và một dự án pháp lệnh.
Dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2017.
Gồm 29 dự án luật và một dự án nghị quyết của Quốc hội và một dự án pháp lệnh.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Sau 8 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 đã thành công tốt đẹp.
Tại kỳ họp này, với tinh thần trách nhiệm, dân chủ, thẳng thắn.
Quốc hội đã hoàn thành nhiệm vụ trọng tâm là xem xét quyết định cơ cấu tổ chức.
Bầu và phê chuẩn nhân sự cấp cao của các cơ quan nhà nước.
Bảo đảm tiêu chuẩn, điều kiện và đúng quy trình, thủ tục theo đúng quy định của pháp luật.
Quốc hội mong muốn các vị được bầu phê chuẩn.
Tiếp tục đáp ứng kỳ vọng ngày càng cao hơn của cử tri và đất nước.
Quốc hội cũng đề nghị Chính phủ tiếp thu rút kinh nghiệm để có những giải pháp tích cực.
Để phấn đấu hoàn thành các kế hoạch kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước đã đề ra.
Kỳ họp này với tinh thần trách nhiệm, dân chủ, thẳng thắn.
Quốc hội đã hoàn thành nhiệm vụ trọng tâm là xem xét quyết định cơ cấu tổ chức.
Bầu và phê chuẩn nhân sự cấp cao của các cơ.
Quan nhà nước, đảm bảo đúng tiêu chuẩn, đủ điều kiện.
Và đúng với quy trình thủ tục theo quy định của pháp luật.
Trong bối cảnh đất nước bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với tinh thần đoàn kết, sáng tạo và hành động.
Quốc hội khóa 14 cần tiếp tục cải tiến, đổi mới, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động để hoàn thành tốt những nhiệm vụ của cơ quan quyền lực nhà nước.
Mỗi đại biểu Quốc hội, mỗi cơ quan Quốc hội.
Cần phát huy mạnh mẽ truyền thống 70 năm vẻ vang của Quốc hội.
Cần chủ động hơn trong việc tiếp xúc, lắng nghe ý kiến của cử tri.
Bám sát thực tiễn, nghiên cứu, phát hiện những vấn đề.
Để kiến nghị, đề xuất và đóng góp tích cực vào hoạt động của Quốc hội.
Để Quốc hội hoàn thành tốt các nhiệm vụ, trách nhiệm.
Mà đồng bào và cử tri cả nước đã giao phó.
Về thành công của kỳ họp, tôi xin tuyên bố.
Kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong năm 2000.
Quốc hội sẽ tiến hành hai chuyên đề giám sát.
việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Và việc thực hiện chính sách pháp luật về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Quốc hội sẽ cùng các đại biểu thực hiện tốt hơn nữa.
Vì mục tiêu Quốc hội hành động, sáng tạo vì lợi ích của nhân dân.